Trên chuyến bay EK 392 đi từ Dubai đến Tân Sơn Nhất và phát hiện đối tượng này vận chuyển trái phép tổng cộng 16 gói đựng trong lớp giấy bạc chứa tổng cộng 5,39 kg cocaine.
Theo điều tra ban đầu, nữ hành khách này có hành trình đi từ Malaysia qua các địa điểm như Colombia, Panama, Brazil, Tiểu vương quốc các nước Ả Rập Thống Nhất, rồi đến sân bay Tân Sơn Nhất, Việt Nam.
Vụ việc đã được Hải quan tp Hcm chuyển giao cho lực lượng công an tiếp tục điều tra làm rõ.